Sau khi tiếp nhận tin báo về vụ khai thác gỗ trái phép xảy ra tại tiểu khu 90 Lâm Phần.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Krongpa quản lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ca Bang, tỉnh Gia Lai.
Đã phối hợp với các ngành chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 4 cây gỗ hương và một cây gỗ bằng lăng bị đốn hạ.
Tại hiện trường với tổng khối lượng gỗ tròn thiệt hại là hơn 19 mét khối.
Công an huyện Ca Bang đã xác minh vận động được ba đối tượng ra đầu thú.
Gồm Triệu Văn Thực sinh năm 1994, Chu Thanh Hùng sinh năm một nghìn chín trăm.
Và Đặng Trung Hiếu sinh năm 1992 cùng chú tại huyện Ca Bang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ca Bang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với ba đối tượng này để củng cố hồ sơ, điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.